Và mở đầu là thông tin liên quan đến vụ máy bay Bell 505 số hiệu VN8650 rơi trên vùng biển giáp danh Quảng Ninh, Hải Phòng.
Vào khoảng 8 giờ sáng nay ngày 7 tháng 4, lực lượng tìm kiếm cứu nạn đã tìm thấy thi thể nạn nhân cuối cùng của vụ tai nạn trên.
Thi thể của nạn nhân thứ năm trong vụ tai nạn đã được tìm thấy, cách vị trí xác định máy bay trực thăng rơi khoảng vài trăm mét.
Tại vùng biển xã Gia Luận, huyện Cát Hải, thành phố Hải Phòng.
Như vậy, đến thời điểm hiện tại, cả 5 nạn nhân trong vụ tai nạn máy bay trực thăng đã được các lực lượng tìm thấy.
Theo lực lượng chức năng, máy bay có dấu hiệu gặp sự cố trong quá trình bay ngắm cảnh Vịnh Hạ Long.
Phi công đã cố gắng điều khiển đưa trực thăng về khu vực an toàn nhưng không thành công.
Về nguyên nhân vụ tai nạn, Bộ Quốc phòng và Bộ Giao thông Vận tải sẽ phối hợp để điều tra.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp hcm cho biết đã có kết luận điều tra chuyển hồ sơ.
Sang Viện Kiểm sát Nhân dân tp hcm.
Đề nghị truy tố bị can Nguyễn Phương Hằng, 52 tuổi, Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Đại Nam Bình Dương.
Và bốn đồng phạm về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ xâm phạm lợi ích của nhà nước.
Quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp hcm xác định bị can Nguyễn Phương Hằng đóng vai trò chủ mưu.
Các bị can Đặng Anh Quân, tiến sĩ luật, giảng viên trường Đại học Luật tp hcm.
Nguyễn Thị Mai Nhi, trợ lý của Nguyễn Phương Hằng, Lê Thị Thu Hà, nhân viên công ty cổ phần Đại Nam.
Huỳnh Công Tân, trưởng phòng truyền thông công ty cổ phần Đại Nam.
Có vai trò đồng phạm giúp sức cho Nguyễn Phương Hằng thực hiện hành vi phạm tội.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp hcm xác định bị can Hằng đã lợi dụng sử dụng 12 kênh mạng xã hội.
Live stream xâm phạm bí mật đời tư, ảnh hưởng tới uy tín danh dự của 9 cá nhân.
Bị can Nguyễn Phương Hằng khai nhận các nội dung phát ngôn trên live stream và đăng tải trên Facebook.
Về các cá nhân trên đều do bị can đọc trên internet, đọc báo và nằm mơ, chưa được kiểm chứng và không có cơ sở chứng minh.
Viện Kiểm sát Nhân dân tp Đà Nẵng đã phê chuẩn quyết định khởi tố bị can và lệnh bắt tạm giam.
Đối với ông Hồ Văn Khoa, Chủ tịch UBND quận Cẩm Lệ, cùng ông Trần Phước Mỹ.
Phó phòng Quản lý Đô thị Ubnd quận Cẩm Lệ về tội nhận.
Vào lúc 16 h chiều ngày 6 tháng 4, cơ quan cảnh sát điều tra đã tống đạt các quyết định và tiến hành khám xét nơi làm việc của ông Hồ Văn Khoa tại Ủy ban nhân dân quận Cẩm Lệ.
Quá trình điều tra vụ án đưa nhận hối lộ liên quan đến việc đấu thầu và thi công gói thầu nạo vét hệ thống cống thoát nước trên địa bàn quận Cẩm Lệ.
Cơ quan cảnh sát điều tra Công an tp Đà Nẵng đã xác định Chủ tịch UBND quận Hồ Văn Khoa là một số cá nhân khác đã nhận hối lộ gần 3 tỷ đồng.
Từ công ty trách nhiệm hiệu hạn Thi Nghĩa Hưng có trụ sở tại phường Hòa Thọ Đông, quận Cẩm Lệ và giúp doanh nghiệp này trúng một số gói thầu.
Trước đó vào đầu tháng 12 năm 2022, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đà Nẵng cũng đã bắt tạm giam ông Võ Thiên Sinh.
Phó Chủ tịch UBND quận Cẩm Lệ và ông Võ Thành Quý, trưởng phòng quản lý đô thị UBND quận về tội nhận hối lộ, khởi tố bắt tạm giam Nguyễn Đặng Nhất Huy.
Phó giám đốc công ty trách nhiệm hiệu hạn Thi Nghĩa Hưng về tội đưa hối lộ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hậu Giang vừa thực hiện lệnh bắt tạm giam và khám xét nơi ở ông Huỳnh Ngọc Dũ.
Sinh năm 1963, cựu phó tránh văn phòng Ban Quản lý các khu công nghiệp tỉnh Hậu Giang để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo kết quả điều tra vào năm 2019, Huỳnh Ngọc Dũ công tác tại Ban Quản lý các khu công nghiệp tỉnh Hậu Giang nghe thông tin.
Toàn bộ ấp Phú Bình, thị trấn Mái Dầm, huyện Châu Thành, tỉnh Hậu Giang bị quy hoạch và nhà nước sẽ thu hồi đất để xây dựng khu công nghiệp.
Lúc này Dũ tìm những hộ dân có hộ khẩu, giấy chứng minh nhân dân tại ấp Phú Bình và đưa ra thông tin gian dối là nhờ họ đứng tên nhà hộ Dũ.
Để được bồi thường và bố trí tái định cư khi nhà nước thu hồi đất, Dũ trả cho mỗi trường hợp là 10 triệu đồng.
Sau khi lấy thông tin của những người này, Dũ đã làm giả hồ sơ các suất tái định cư rồi đem cho nhiều người và chiếm đoạt tiền hơn 7,6 tỷ đồng.
Do không nhận được đất tái định cư nên nhiều người mua đã tố cáo Dũ đến cơ quan công an.
Công an huyện Nam Đàn, tỉnh Nghệ An vừa bắt giữ đối tượng Phạm Doãn Hùng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng này thông qua mạng xã hội, Phạm Doãn Hùng đăng tải các thông tin bán vé máy bay giá rẻ rồi lừa tiền của các nạn nhân.
Bước đầu, cơ quan điều tra làm rõ từ tháng 10 năm 2022 đến tháng 3 năm 2023, Phạm Doãn Hùng đã thực hiện hơn 30 vụ lừa đảo đối với nhiều bị hại ở các tỉnh Nghệ An, Hà Tĩnh, Thanh Hóa, Hải Phòng với tổng số tiền chiếm đoạt hơn 200 triệu đồng.
Để thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản, Hùng đăng tải các thông tin bán vé máy bay giá rẻ lên mạng xã hội.
Khi có người liên hệ đặt mua, Hùng thuê người làm vé giá rẻ rồi vé giả rồi gửi cho các.
Sau khi nhận được tiền, Hùng nhanh chóng cắt đứt liên lạc với nạn nhân.
Thưa quý vị, mặc dù đã được cảnh báo về thủ đoạn giả danh các cơ quan công quyền để lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Tuy nhiên thì vẫn còn một bộ phận không nhỏ người dân bị các đối tượng này lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Vừa qua, Phòng An ninh mạng và Tội phạm phòng chống tội phạm công nghệ cao, Công an tỉnh Hải Dương điều tra làm rõ.
Một đối tượng giả danh lãnh đạo cấp tướng trong lực lượng công an nhân dân để lừa đảo và chiếm đoạt tài sản hơn 3 tỷ đồng của một phụ nữ trên địa bàn.
Đối tượng Lê Thị Hoài ở xã Nam Tiến, huyện Nam Trực, tỉnh Nam Định vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hải Dương khởi tố về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Năm 2019, sau khi quen biết với một người phụ nữ ở huyện Tứ Kỳ, tỉnh Hải Dương qua chương trình từ thiện, Hoài đã nhiều lần vay được tiền của chị này.
Thấy việc vay tiền từ người phụ nữ này dễ dàng, Hoài đã nảy sinh ý định lừa đảo chiếm đoạt tài sản của chị.
Hoài nói mẹ mình đã mất và có bố đang là một lãnh đạo cấp tướng công tác trong lực lượng công an nhân dân.
Hoài nói giới thiệu bố mình với người phụ nữ này. Sau đó, Hoài tự lập tài khoản Facebook và Zalo rồi giả danh là bố của mình để kết bạn.
Hoài dùng danh nghĩa của mình và bố mình nhiều lần hỏi vay tiền chị này và đều được nạn nhân chuyển khoản cho Hoài.
Số tiền này Hoài đã chiếm đoạt phục vụ chi tiêu cho cá nhân.
Lúc đó là tôi cũng đóng hai vai và vừa là vai con là vừa là vai của thiếu tướng để lừa chị, để cho chị tin tưởng và chị cho vay.
Giữa năm 2019 đến tháng 9 năm 2022 là tôi đã lừa vay được của chị Ngân là gần 3 tỷ đồng.
Tổng số tiền nạn nhân đã chuyển cho Hoài khoảng hơn 3 tỷ đồng.
Đến khi cần tiền để kinh doanh, nạn nhân nhiều lần yêu cầu Hoài trả tiền nhưng Hoài đều tìm lý do không trả.
Cuối năm 2022, phát hiện người sử dụng tài khoản Facebook và Zalo không phải là bố của Hoài.
Chị này đã trình báo lên cơ quan công an.
Sau khi vào cuộc, Công an tỉnh Hải Dương đã điều tra, làm rõ hành vi vi phạm pháp luật của Hoài.
Tổng số tiền chiếm đoạt từ ngày 4 tháng 10 năm 2021 đến ngày 27 tháng 9 năm 2022 là hơn 3,3 tỷ đồng. Tôi cũng tin tưởng là bố của bạn đấy. Thì cái người này thì cũng hai người này trình bày lý do là ốm đau này, bệnh tật này, và rất là nhiều những cái lý do để đưa ra để vay tiền tôi. Và cái người nói là bố Hoài này cũng vay tiền và Hoài cũng vay tiền. Cả hai người này đều cho tôi tổng.